Trước những diễn biến khó lường của thời tiết, các hộ chăn nuôi gia súc trên địa bàn huyện Văn Chấn.
Tỉnh Yên Bái đang tích cực dự trữ thức ăn, gia cố lại chuồng trại.
Triển khai các biện pháp phòng chống đói rét và chủ động tiêm phòng dịch bệnh cho đàn châu bò.
Gia đình anh Nguyễn Trọng Sơn hiện đang chăn nuôi 13 con trâu bò theo hướng bán chăn thả.
Để đảm bảo đủ lượng thức ăn cho gia súc trong mùa đông năm nay.
Ngay từ vụ đông xuân, gia đình anh đã chủ động thu mua rơm rạ.
Triển khai trồng 5 m hai cỏ voi và 3 m hai ngô để chủ động nguồn thức ăn tươi và tinh bột cho châu bò.
Nậm Búng là xã vùng cao có thế mạnh về chăn nuôi đàn đại gia súc.
để chủ động phòng chống đói rét cho gia súc

Đã chỉ đạo người dân chủ động tích lũy rơm rạ, trồng cỏ voi.
Không chăn thả châu bò khi nhiệt độ thấp dưới 10 độ C.
Và tăng cường thức ăn tinh bột cho gia súc ngay khi bước vào mùa rét.
chính quyền xã đã chỉ đạo người dân chủ động thích lũy dâm dạ trồng cỏ voi

chính quyền xã đã chỉ đạo người dân chủ động thích lũy dâm dạ trồng cỏ voi
không chăn thả châu bò khi nhiệt độ thấp dưới mười độ c và tăng cường thức ăn tinh bột cho gia súc
chính quyền xã đã chỉ đạo người dân chủ động thích lũy dâm dạ trồng cỏ voi
không chăn thả châu bò khi nhiệt độ thấp dưới mười độ c và tăng cường thức ăn tinh bột cho gia súc